Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra xử lý một đối tượng đã vi phạm giao thông.
Còn chống lại lực lượng công an đang làm nhiệm vụ. Đối tượng là Phạm Văn Thưởng, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Phát hiện xe ô tô tải 2,4 tấn biển kiểm soát 48C 61100 đi vào đường cấm trong giờ cao điểm.
Nên tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, khi lực lượng công an tiến hành lập biên bản thì tài xế điều khiển xe đã có hành vi chống đối.
Như đứng chặn trước đầu xe ô tô cảnh sát giao thông, cản trở lực lượng cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ.
Gây mất trật tự, cầm tiền ném ra đường, hô hoán là lực lượng công an cướp tiền và chống lại lực lượng đang làm nhiệm vụ.